Của công ty cổ phần sản xuất xuất nhập khẩu BMS, Chủ tịch tập đoàn Mường Thanh để xét xử về tội lừa dối khách hàng.
Cùng với bị can Lê Thanh Thản, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cũng ra thông báo truy tố các bị can.
Nguyễn Duy Uyển, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, Hà Nội.
Vương Đăng Quân, cựu phó chánh thanh tra xây dựng quận Hà Đông.
Mai Quang Bài, cán bộ đội quản lý trật tự xây dựng quận Hà Đông.
Cùng Bùi Văn Bằng, Đỗ Văn Hưng và Nguyễn Văn Nam để xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Lê Thanh Thản bị cáo buộc liên quan đến sai phạm tại dự án đầu tư xây dựng tổ hợp trung cư cao cấp.
Và Thương mại BMS CT6 ở khu đô thị Kiến Hưng, quận Hà Đông, Hà Nội.
Bị can Thản bị khởi tố cho tại ngoại vào tháng 7 năm 2019.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt xóa một nhóm đối tượng từ tỉnh Thanh Hóa đến địa phương.
Hoạt động tín dụng đen quy mô rất lớn, lãi suất lên đến 600% một năm.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Văn Khánh, 32 tuổi, Nguyễn Văn Thành, 28 tuổi và Lê Văn Hoàng, 32 tuổi.
Cùng chú tại huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào cuối tháng 2 năm 2023.
Cả ba đối tượng này nảy sinh ý định cho người khác vay tiền với lãi suất cao.
nên đã cùng rủ nhau vào tỉnh Đắk Lắk để hoạt động cho vay.
Ba đối tượng đã lập các trang Facebook có tên.
Cho góp ngày Buôn Ma Thuột và họ góp Buôn Ma Thuột để đăng thông tin cho vay tiền.
Thủ tục đơn giản, giải ngân nhanh chóng.
Khi có người vay liên hệ thì các đối tượng đến tận nơi kiểm tra nhà cửa.
Và giấy tờ tùy thân của người vay.
Nhóm đối tượng này cho vay theo hai hình thức là tiền vay góp và tiền vay đứng.
Thời gian gần đây em có sa vào bài bạc, có nợ nần nhiều.
Thì cũng không có cách nào để trả lời trả lãi ở quê.
Thì em có suy nghĩ là vào đây cùng anh em đi làm trong Đắk Lắk.
Thì là đi cho vay lời.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Thì bọn em dùng banking chuyển khoản, thu tiền bằng chuyển khoản.
Và chuyển tiền cho khách vay bằng chuyển khoản.
Và bọn em có di chuyển nhà liên tục.
Với thủ đoạn đó, từ tháng 2 đến tháng 4 năm 2000.
Nhóm này đã cho khoảng 300 người vay với tổng số tiền là hơn 3 tỷ đồng.
Lãi suất 15 đồng.
Đến 25.000 đồng một triệu một ngày.
Tương đương 365 đến 600% một năm, thu lợi bất chính khoảng 2 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Ba đối tượng trên để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phạm Văn An.
Trú tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, Công an huyện Văn Lâm nhận được đơn trình báo của anh Nguyễn Văn Mạnh.
Chú tại tỉnh Hải Dương và Nguyễn Văn Kiên, chú tỉnh Quảng Ninh.
Về việc có một đối tượng liên hệ đặt mua sắt phế liệu.
Sau khi liên hệ qua điện thoại, Zalo và đạt được thỏa thuận mua bán.
Anh Mạnh chuyển hàng với tổng giá trị hơn 250 triệu đồng.
Còn anh Kiên khoảng 150 triệu đồng.
Tuy nhiên sau đó đối tượng không trả tiền hàng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an xác định.
An là đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên.
Công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên cũng thông báo ai là bị hại của đối tượng An.
Thì liên hệ với công an huyện Văn Lâm để được hướng dẫn giải quyết.
Trong thời gian gần đây, tại một số địa bàn của tỉnh Cà Mau.
Đã xuất hiện các nhóm đối tượng mạo danh là nhân viên của các công ty sản xuất.
Kinh doanh hàng gia dụng, thực phẩm chức năng để tổ chức hội nghị hội thảo.
Giới thiệu bán sản phẩm.
Với giá thành rẻ hơn thị trường thì chiêu thức này của các đối tượng.
Tiếp tục thu hút được nhiều người dân, chủ yếu là người lao động tham gia.
Tuy nhiên, cơ quan công an đã vào cuộc xác minh và đưa ra cảnh báo.
Người dân cần hết sức cảnh giác, tránh bị lừa đảo.
Hơn 10 ngày trước, một người dân trú tại phường 8 thành phố Cà Mau.
Đến trình báo với cơ quan công an về việc có nhóm đối tượng lạ mặt.
Đến khu vực chị sinh sống để thông báo về việc tổ chức hội thảo.
Để quảng bá và bán các sản phẩm gia dụng như chảo chống dính.
Bếp điện tử, nồi cơm điện với giá ưu đãi.
Như vậy là cái buổi sáng là tạo được cái lòng tin của người dân gần như tuyệt đối.
Tại vì nó đưa món gì nó cũng trả tiền lại hết nguyên trong buổi sáng.
Đó là cái niềm tin của người dân mà buổi sáng thì nó gài mình để.
Nó muốn buổi chiều lại đầy đủ là nó kêu tạm ứng 50 ngàn.
Bây giờ ai cũng đưa 50 ngàn hết thì buổi chiều buộc họ phải quay lại.
Đó là lý do để buổi chiều người ta đi lại đầy đủ hết và người ta kiếm tiền.
Mà trong lòng người ta nghĩ kiếm tiền là để là nó cũng trả lại.
Tại vì nó đã nói là mở siêu thị để bà con xài thử.
Bà con biết chất lượng để bà con ủng hộ.
Đó là cái mà người ta đặt niềm tin.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an tỉnh Cà Mau.
Phối hợp với công an thành phố tiến hành kiểm tra tại một khách sạn lớn.
Thuộc địa bàn thành phố Cà Mau, phát hiện Vũ Thị Hạnh.
Trú tại thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Đang tổ chức hoạt động mua bán sản phẩm hàng hóa có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Khi chưa được phép của các cơ quan tổ chức theo quy định.
Mở rộng kiểm tra tại hai khách sạn khác.
Phát hiện Bùi Văn Tùng và Nguyễn Thanh Giang tổ chức cùng 25 đối tượng khác có liên quan. Qua đó là mời gọi bà con tham gia mua sản phẩm để dùng thử hoặc là mua để được mua một tặng một hoặc là mua miễn phí. Rồi sau đó là tạo được lòng tin của bà con thì các đối tượng đã có hành vi là lừa dối bà con bán các cái sản phẩm giá là nó cao hơn gấp bội ở thị trường. Ví dụ các sản phẩm giá chỉ có là 500-600 ngàn nhưng các đối tượng đã lợi dụng.
Quá trình kiểm tra tại các địa điểm, lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ 620 sản phẩm.
Đồ gia dụng các loại nghi vấn nhập lậu, không có hóa đơn chứng từ.
không rõ nguồn gốc xuất xứ, không nhãn mát.
Theo hồ sơ vụ việc, chỉ trong thời gian ngắn chưa đến một ngày.
Nhóm đối tượng trên đã bán được số lượng hàng hóa trị giá vài trăm triệu đồng.
Nếu phát hiện các trường hợp mà các đối tượng lạ mặt đến địa bàn có những cái hành vi.
Mà mời gọi tương tự thì bà con không nên tin tưởng.
Không nên tham dự các hội thảo hoặc hội nghị khách hàng để giới thiệu sản phẩm.
Nhất là sản phẩm thực phẩm chức năng hoặc là các cái đồ điện gia dụng mà bà con thường hay thường gặp.
Các đối tượng thường sử dụng lợi dụng bà con ít có va chạm với thị trường.
Nên là cả tin.
Các cái công ty thường là không có địa chỉ rõ ràng trên địa bàn tỉnh.
Mà bà con đến dự thì rất dễ dàng bị sập bẫy đối tượng.
Mới đây, Công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau cũng đã mời làm việc với 5 đối tượng.
Tổ chức quảng bá và bán sản phẩm thực phẩm chức năng không có giấy phép.
Có giá trị hàng hóa thấp hơn rất nhiều lần so với giá mà các đối tượng bán cho bà con.
Thậm chí qua kiểm tra chất ma túy trong cơ thể.
Phát hiện cả năm đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy.
Chính vì vậy, người dân nên kiểm tra rõ thông tin về đơn vị tổ chức quảng bá sản phẩm.
Nguồn gốc và hóa đơn hàng hóa, tránh bị sập bẫy lừa đảo của các nhóm đối tượng khác.
Gần đây trên một số tuyến đường nội thành Hà Nội tái diễn tình trạng.
Các nhóm đối tượng điều khiển xe máy, mô tô phân khối lớn.
Ngang nhiên chạy thành đoàn với tốc độ cao, đi vào đường cấm, lạng lách, đánh võng.
Nẹp bô dọa người cùng lưu thông gây bức xúc dư luận.
Cụ thể, đêm ngày 21 tháng 4 tại khu vực ngã tư Hàng Bài Trần Hưng Đạo.
Nhóm thanh thiếu niên cả nam và nữ với hơn chục.
Xe máy không biển số, không đội mũ bảo hiểm, bấm còi inh ỏi rồi lao nhanh qua ngã tư.
Khiến người đi đường giật mình hoảng sợ.
Tiếp tục ghi nhận tại nhiều tuyến phố khác như Trần Quang Khải, Lê Lai, Lê Thánh Tông, Tràng Tiền.
Cũng có thể dễ dàng bắt gặp những đối tượng ngổ ngáo trên.
Đặc biệt có những đối tượng mang theo dao, hung khí liên tục thị uy người đi đường.
Khi gặp cảnh sát, chúng vứt bỏ hung khí rồi tẩu thoát.
Một số đối tượng bị bắt giữ được xác minh có độ tuổi từ 17 đến 20.
Với quyết tâm đảm bảo tuyệt đối an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Nhất là kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Thời gian tới, lực lượng công an thành phố Hà Nội, đặc biệt là các tổ công tác 144.
Sẽ tiếp tục triển khai mạnh các phương án để kịp thời phát hiện, chấn áp.
Xử lý nghiêm đối với những thanh thiếu niên có biểu hiện hành vi can quấy.
Gây dối trật tự công cộng, đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Liên quan đến vụ lật thuyền chở 7 người trên sông Lô.
Vào khoảng 6 giờ sáng nay, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã tìm thấy thi thể nạn nhân cuối cùng.
Nạn nhân nữ cuối cùng trong vụ tai nạn thương tâm này được tìm thấy.
Ở nơi cách xảy ra tai nạn khoảng 2 km về phía hạ lưu.
Trước đó, như INTV đã đưa tin, vào khoảng 14 h ngày 20 tháng 4.
Có 7 người cùng đi trên một chiếc thuyền trên sông Lô để sang bờ bên kia làm nương rẫy.
Khi đến đoạn km số 9 quốc lộ 2 thuộc địa phận thôn Làng Nùng.
Xã Đạo Đức, huyện Vị Xuyên.
Bất ngờ thuyền bị lật do gió to.
Bốn người trên thuyền may mắn thoát nạn do được anh Nguyễn Văn Hội.
Ở huyện Vị Xuyên, Hà Giang cứu sống.
Ba nạn nhân bị mất tích.